Nhằm hỗ trợ cho những người lao động có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các cấp công đoàn thành phố đã và đang có nhiều hoạt động thiết thực nhằm chuẩn bị cho đoàn viên công đoàn có một cái Tết đầy đủ.
Qua các hoạt động, hàng nghìn suất quà có giá trị đã được tặng trực tiếp đến người lao động có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, các cấp công đoàn thủ đô cũng tặng hàng nghìn vé xe dành cho công nhân ở xa về quê ăn Tết.
Chương trình Tết Sum Vầy được tổ chức hàng năm đã thực sự mang ý nghĩa thiết thực, khẳng định vai trò của tổ chức công đoàn trong việc chăm lo cho đoàn viên công đoàn, người lao động.
Đồng thời đây là dịp để chia sẻ khó khăn đối với đoàn viên công đoàn người lao động mỗi dịp Tết đến xuân về.